Trò chơi miệt vườn đậm chất dân dã là một trong những nét văn hóa đặc sắc, là sản phẩm du lịch hấp dẫn của miền Tây sông nước.
Giữa những ngày Tết cổ truyền năm Kỷ Hợi này sẽ càng thú vị hơn khi được trải nghiệm trò đua heo tại Cần Thơ.
Cuộc đua chuẩn bị diễn ra, rất nhiều người chưa từng xem đua heo hồi hộp để được xem heo đua như thế nào.
Nhiều người không tưởng tượng được con heo nặng nề như vậy sẽ chạy đua ra làm sao.
Những dự đoán khác nhau về con heo sẽ chiến thắng càng góp phần tạo ra không khí sôi nổi trước mỗi cuộc đua. Đây là lần đầu tiên con đi xem đua heo và con mong mọi chú heo.
Mỗi cuộc đua với đoạn đường ngắn chỉ diễn ra khoảng 10 đến 12 giây nhưng rất thu hút người xem.
Khách tham quan sẽ mua phiếu dự đoán cho các số từ 1 đến 5, tương ứng với 5 vận động viên heo.
Người xem yêu thích con nào sẽ chọn con đó và quà chúng sẽ là một chú heo.
Rất dễ thương. Món quà dù nhỏ nhưng tạo ra sự hào hứng cho người xem.
Mình đã xem đua ngựa rồi, đua chó rồi thì mấy con đó thì nó đã sinh ra nó có sự tốc độ rồi.
Còn heo á, thì mình không có nghĩ tới việc mà đuôi heo nên là mô hình rất là lạ, làm cho người ta, khán giả người ta sẽ tò mò xem hơn.
Trò đua heo được làng du lịch Mỹ Khánh, thành phố Cần Thơ tổ chức từ năm 2008.
Với heo đua là giống heo nuôi phổ biến ở miền Tây Nam Bộ.
Được đem về chăm sóc, huấn luyện cho quen dần trước khi tham gia đua.
Tuy chỉ mới hơn chục năm, song thú tiêu khiển vui nhộn, độc đáo này nhanh chóng trở thành sản phẩm du lịch đặc sắc của Cần Thơ.
Nhiều tour du lịch miền Tây đều đưa xem đua heo vào chương trình phục vụ du khách cả trong lẫn ngoài nước.
Người Nam Bộ mình đó, theo chúng tôi nghiên cứu thì ngày xưa là không có cái chương trình mà nuôi heo này.
Mình nghiên cứu là mình cho heo chạy đua rồi nó có một cái là đặc sắc hơn.
Một cái mà vui nhộn hơn mà được nhiều người coi mà nhiều người thấy ưa chuộng.
Khách du lịch là rất thích cái chương trình này.
Ngày thường, làng du lịch tổ chức 3 suất đua heo, cuối tuần và lễ Tết là 4 suất đua, lúc nào cũng đông khách.